Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi. Thưa quý vị, tại Hải Dương, người ta vẫn chưa hết bàng hoàng về sự ra đi của ba mẹ con nữ giáo viên được tìm thấy trên sông Thái Bình. Thì mới đây, cũng tại tỉnh này, một thanh niên đã chọn cách tự gieo mình xuống dòng sông Luộc để rời bỏ cuộc sống. Và sau nhiều giờ triển khai tìm kiếm nạn nhân dưới dòng
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Gần đó ghi lại. Theo ghi nhận vào trưa ngày 11 tháng 5, có nhiều người nhà nạn nhân cùng người dân đang dõi theo công tác tìm kiếm anh C dưới sông Luộc.
Ngay từ chiều hôm trước, gia đình anh đã lập bàn thờ tạm kèm di ảnh của anh C tại vị trí nam thanh niên nhảy xuống sông và thắp hương cầu nguyện.
Sau đó vào chiều muộn ngày 11 tháng 5, lực lượng chức năng đã tìm thấy người thanh niên này dưới dòng sông Luộc.
Người nhà nạn nhân cho biết vào khoảng 17 h 30 phút chiều nay, tức ngày 11 tháng 5.
Anh C đã được lực lượng chức năng tìm thấy trên sông Luộc, đoạn thuộc địa phận thôn Hà Hải, xã Hà Kỳ, huyện Tứ Kỳ, cách cầu Chanh khoảng 1 km.
Hiện tại, gia đình đang tổ chức hoàn thiện các thủ tục cần thiết và tiến hành khâm liệm.
Khi khâm liệm xong, di quan nam thanh niên xấu số sẽ được người thân chuyển đi hỏa táng và sau đó an táng tại nghĩa trang quê nhà.
Được biết, nam thanh niên xấu số là con trai út trong gia đình có năm chị em.
Trước khi xảy ra sự việc đau lòng.
Anh C mới đi làm công ty gần nhà được một ngày.
Một người thân của nam thanh niên cho biết, cháu C chưa xây dựng gia đình và là con út trong nhà.
Trước đây cháu có làm công nhân nhưng sau đó đã xin nghỉ do sức khỏe.
Trong cuộc sống hàng ngày, cháu tôi không có biểu hiện bất thường và mâu thuẫn với ai.
Tuy nhiên, trước khi xảy ra sự việc, cháu có gọi điện thoại về cho anh trai và nói xin gặp cháu, tức con anh trai.
Thưa quý vị và các bạn, khi nói về nỗi đau mất con, đã từng có câu nói như sau.
Nếu một đứa trẻ mất đi cha hoặc mẹ.
Thì người ta gọi đó là đứa trẻ mồ côi.
Đàn ông mất vợ thì gọi là góa.
Phụ nữ mất chồng thì gọi là quả phụ.
Nhưng tại sao không có tên gọi nào dành cho những người cha, người mẹ bị mất con?
Đó là vì không có một từ ngữ nào đủ để miêu tả nỗi đau đó cả.
Không một từ ngữ nào.
Câu nói này đủ để miêu tả một nỗi đau khôn nguôi của người cha người mẹ nam thanh niên xấu số.
Ngồi cạnh di ảnh con trai út xấu số.
Ông Tạ Văn Trường và bà Nguyễn Thị Liên khóc nghẹn.
Mỗi khi có người đi qua hỏi thăm động viên.
Nhìn thấy cảnh đó ai cũng đau lòng xót xa và thương cảm cho số phận éo le.
Cũng như hoàn cảnh vợ chồng nghèo khó.
Hướng ánh mắt đau buồn về phía sông Luộc.
Đến lúc này ông Trường vẫn không hiểu tại sao con trai út của mình lại có hành động dại dột đến như vậy.
Trong khi đó, trước khi xảy ra sự việc.
Con trai ông vẫn bình thường, không có mâu thuẫn với ai.
Cũng như to tiếng với người thân.
Theo lời kể của ông, ngày 8 tháng 5.
Anh C đi làm buổi đầu tiên tại công ty ở gần nhà.
Đến tối về.
Con trai ông vui vẻ nói chuyện với gia đình về công việc.
Vào sáng hôm sau, tức mùng 9 tháng 5.
Trước khi đi làm, anh C nói với vợ chồng ông Trường hôm nay sẽ tăng ca về muộn.
Tuy nhiên đến chiều cùng ngày, ông đã thấy con trai về nhà.
Tiếp lời chồng, bà Liên, mẹ đẻ anh C nói.
Bình thường sau khi ăn cơm tối xong, con trai sẽ thu dọn chiếu, son, nồi.
Nhưng hôm đó lại khác.
Ăn xong cháu nói xin tôi 20.000 để đổ xăng xe máy.
Nhờ tôi dọn giúp và xin phép đi chơi.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày.
Cháu về nhà và lên giường nằm trùm chăn chơi điện thoại.
Đến khoảng gần 23 giờ đêm.
Khi đó cả nhà đã ngủ thì cháu dậy nói với tôi đi ra ngoài có việc một chút rồi về ngay.
Nghe con nói vậy, tôi cản không cho đi vì chưa bao giờ cháu đi chơi khuya như thế này.
Khi con dắt xe máy ra cổng.
Tôi có để ý thấy cháu đi về hướng đường quốc lộ chứ không phải đi vào trong làng.
Lúc này, vợ chồng tôi nóng ruột và linh tính mách bảo có chuyện bất an.
Nên tôi đã gọi hai người.
Con trai đang nằm ngủ dậy đi tìm em.
Sau hơn một giờ đồng hồ tìm kiếm không thấy.
Hai anh trai trở về thì vợ chồng bà Liên nhận được điện thoại.
Của người con trai thứ ba đang làm ở Quảng Ninh gọi.
Trong cuộc nói chuyện ngắn ngủi.
Gia đình mới biết sau khi rời nhà đi một lúc.
Anh C có gọi điện thoại cho anh trai ở Quảng Ninh và nói cho gặp cháu lớn.
Con ruột anh trai thứ ba.
Tuy nhiên con của anh trai hôm đó về ngoại nên không gặp được.
Chị Bùi Thị Thảo, chị dâu anh C tâm sự.
Bình thường em chồng rất ít khi nói chuyện hay gọi điện thoại cho vợ chồng tôi.
Cho nên đêm muộn ngày 9 tháng 5 khi nhận được điện thoại của chú ấy.
Và nói cho gặp cháu, vợ chồng tôi thấy dự cảm điều lạ và bất an.
Ngay sau đó vợ chồng tôi có điện thoại về cho mẹ ở quê để hỏi xem chú Út thế nào.
Nhưng khi gọi về thì mới biết em C đã rời nhà đi trước đó.
Và hiện không tìm thấy tung tích, không liên lạc được.
Đến khoảng 2 giờ sáng mùng 10 tháng 5.
Sau khi tìm thấy xe máy của chú Út ở cầu Chanh.
Gia đình có gọi điện để thông báo.
Và lúc đó vợ chồng tôi bắt xe từ Quảng Ninh về quê.
Gia cảnh khốn khó của chàng thanh niên xấu số.
Thắp nén hương lên bàn thờ lập tạm thời ở cầu Chanh của con trai xấu số.
Bà Liên gào khóc gọi tên con trong vô vọng.
Từ khi nhận tin anh C nhảy xuống sông Luộc đến nay.
Vợ chồng bà đã khóc cạn nước mắt và thường xuyên có mặt tại cây cầu này.
Để mong ngóng tin tức, dù bà biết tia hy vọng mong manh khó có thể xảy ra.
Theo người thân của nam thanh niên chia sẻ.
Cách đây hơn 2 năm.
Anh C không may gặp tai nạn ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngày đó gia đình ông Trường vốn đã khó khăn túng thiếu.
Nhưng trước sinh mệnh của con trai.
Vợ chồng đã vay mượn khắp nơi hơn 200 triệu đồng để chạy chữa.
Nhưng đến nay vết thương đó của anh C vẫn chưa lành hẳn.
Sau lần gặp tai nạn đó, tính cách anh C thay đổi hẳn.
Trước đây anh hay nói, hiền lành, hay tâm sự với người thân.
Nhưng 2 năm nay con trai út của ông Trường ít nói.
Đôi lúc có cáu gắt và gia đình nghĩ có khi con trai bị trầm cảm. Ông Trường nói trong nước mắt. Hoàn cảnh khó khăn của gia đình thì cả làng cả xã ai cũng biết, bản thân vợ chồng tôi sức khỏe yếu, trong khi số tiền để chạy chữa cho con trai út gặp nạn 2 năm trước vẫn còn nợ. Lúc biết con nhảy xuống sông.

Nhưng biết làm thế nào được vì không thể đào đâu ra vài chục triệu thuê người tìm kiếm.
Ngay trong sáng qua, sau khi tìm kiếm tung tích anh C không thấy.
Mọi người bàn nhau thuê thợ để tìm nạn nhân.
Nhưng hoàn cảnh gia đình ông Trường khó khăn, không có khả năng chi trả.
Thấy hoàn cảnh gia đình khốn khó, một số người dân đã lập hòm từ thiện.
Để cạnh di ảnh và bàn thờ tạm của nam thanh niên ngay trên cầu Chanh.
Người dân mong rằng ai đi qua đây hoặc biết tin sẽ ủng hộ, giúp đỡ.
Để gia đình ông Trường có kinh phí.
Thuê người tìm kiếm con trai cũng như lo hậu sự mai táng cho anh C.
Ông Lưu Văn Gia, bí thư chi bộ kiêm trưởng thôn Đa Nghi, nơi anh C sinh sống cho hay.
Từ trước đến nay trong địa phương chưa khi nào xảy ra sự việc đau lòng như thế.
Cho nên, khi nắm được vụ việc, chính quyền thôn đã báo cáo lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân xã Nghĩa An.
Ông Gia nói, hoàn cảnh gia đình anh C khó khăn và điều đó ai cũng biết.
Tôi mong dân làng cùng mọi người ai có điều kiện hãy giúp đỡ vợ chồng ông Trường.
Để gia đình có thêm kinh phí.
Thuê người tìm kiếm anh C.
Đến 17 h 30 ngày 11 tháng 5, lực lượng chức năng đã tìm kiếm được anh C dưới dòng sông Luộc.
Sau đó gia đình đưa nạn nhân an táng tại nghĩa trang quê nhà.
Đến nay thì nguyên nhân về hành động tự gieo mình của nam thanh niên này vẫn đang được điều tra làm rõ.
Dù là lý do gì đi chăng nữa, nhưng việc chọn cách không dám đối mặt với cuộc sống thực tại.
Khiến cho người ta thấy cậu thanh niên này vừa đáng trách vừa đáng thương.
Đau lòng nhất vẫn là những người ở lại.
Hy vọng thời gian sẽ giúp cho họ nguôi ngoai đi sự mất mát to lớn này.
Thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.